Việc hàng trăm học viên cai nghiện bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Tiền Giang vào trưa nay.
Đã được một số báo điện tử và trang mạng nhanh chóng đưa tin.
Ngay trong ngày hôm nay, Văn phòng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn đề nghị.
Cục Phòng chống tệ nạn xã hội kiểm tra và xác minh thông tin mà các báo điện tử và trang mạng đã đưa ra.
Văn phòng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng yêu cầu Cục Phòng chống tệ nạn xã hội khẩn trương nắm bắt vụ việc.
Có biện pháp ổn định an ninh trật tự tại địa phương và báo cáo về văn phòng trước 10 giờ sáng mai 21 tháng 11 để tổng hợp báo cáo Bộ trưởng.
Trước đó vào tháng 8 năm 2018, hơn 100 học viên của cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Tiền Giang cũng đã bỏ trốn khỏi trại.
Sau khi tấn công cán bộ của cơ sở, các học viên này đã tràn ra quốc lộ, cởi áo vứt dọc đường, cầm gậy đi nghênh ngang và la hét khiến người dân hoảng sợ.
Lực lượng chức năng đã phải mất rất nhiều ngày mới có thể đưa hết nhóm học viên này trở lại cơ sở cai nghiện.